Trung tâm Dữ liệu Đại học Quốc gia Tp hcm phối hợp với Trung tâm Thông tin và Chương trình Giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm.
Tổ chức hội thảo chuyển đổi số trong giáo dục và lễ ký kết hợp tác với mục đích triển khai các phương thức ứng dụng công nghệ trong giáo dục.
Từ đó đổi mới nhận thức trong giáo dục, góp phần vào công cuộc chuyển đổi số trong giáo dục.
Tại hội thảo chuyển đổi số trong giáo dục, chuyên gia giới thiệu giải pháp học trực tuyến trên nền tảng LMS.
Công nghệ đột phá được xây dựng để hỗ trợ quản trị, dạy học và đánh giá trực tuyến.
Các nội dung học tập trực tuyến như cách tiếp cận xây dựng kiến trúc học tập tổng thể.
Ba từ khóa cốt lõi của chuyển đổi số giáo dục, ba giải pháp số 1 thế giới đến từ các nước phát triển.
Giới thiệu về bộ khung tiêu chuẩn khóa học trực tuyến và năng lực kỹ năng của giáo viên trong dạy học trực tuyến.
Dạy học kết hợp, chia sẻ về ứng dụng LMS trong việc số hóa bài giảng STEM, thúc đẩy học tập kết hợp trong nhà trường.
Tại đây diễn ra lễ ký kết hợp tác giữa VNUDC và Trung tâm Thông tin và Chương trình Giáo dục.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, cơ hội hai bên hợp tác triển khai phương thức ứng dụng công nghệ trong giáo dục.